Tăng 25 tuổi, trú tại tỉnh Cà Mau về hành vi cướp tài sản cũng với chiêu trò làm quen qua mạng. Trước đó, Tăng đã lên mạng Zalo làm quen với chị Nguyễn Thị Kim Thuận, 19 tuổi.
Ngày 6 tháng 7, Tăng rủ chị Thuận đi chơi.
Khi đang ngồi tâm sự tại công viên nước Dị An, Tăng đã ép chị Thuận quan hệ.
Do bị nạn nhân chống trả quyết liệt nên đối tượng đã không thực hiện được hành vi.
Ngay sau đó Tăng đã dùng dao đe dọa khống chế và cướp đi của chị Thuận một túi xách.
Bên trong có một chiếc điện thoại và hơn 1 triệu đồng tiền mặt.
Nhận được tin báo của bị hại, công an thị xã Dĩ An đã nhanh chóng điều tra truy xét.
Bắt giữ đối tượng vào ngày 6 tháng 7.